Với tỷ lệ 95,67% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Sau khi ban kiểm phiếu công bố kết quả kiểm phiếu tại hội trường, các đại biểu đã nghe và nhất trí thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn với tỷ lệ 100%.
Theo nghị quyết, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh có số phiếu tín nhiệm cao là 323 phiếu, đạt tỷ lệ 66,.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận được số phiếu tín nhiệm cao, đứng đầu khối Quốc hội và Chính phủ.
Cụ thể, trong tổng số 18 người được lấy phiếu tín nhiệm thuộc khối Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu với số phiếu tín nhiệm cao là 437 phiếu, đạt tỷ lệ 90,1% tổng số phiếu.
Như vậy, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân lần thứ ba đứng đầu về mức độ tín nhiệm sau hai lần lấy phiếu tín nhiệm vào năm 2013, 2014.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có tỷ lệ phiếu tín nhiệm cao đứng đầu khối chính phủ với 393 phiếu, đạt tỷ lệ 81,03%.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ là người có số phiếu tín nhiệm thấp, cao nhất với 137 phiếu, chiếm tỷ lệ 28,25%.